Tại Quảng Bình, sáng ngày 26 tháng 12, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã bắt được đối tượng Phạm Ngọc Nguyên, sinh năm 1984.
Và Lê Văn Phú sinh năm 1987 cùng quê ở Nghệ An điều khiển hai xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Trên xe có 221 kg pháo với gần 12.000 quả, gồm các loại pháo hoa dạng hộp, hình trụ tròn và pháo nổ dạng hình bi tròn.
Có nhãn mác Trung Quốc được cất giấu tinh vi trong các ngăn cửa và phía dưới thùng và đầu máy xe.
Hai đối tượng khai số pháo trên là của hai anh em đi trên xe là Hồ Hải Hưng sinh năm 1984.
Và Hồ Hải Hà sinh năm 1975 tại Nghệ An mua từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện vụ án được giao cho cơ quan chức năng xử lý theo pháp luật.